Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Trung Quốc Chu Cường đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao quan hệ hữu nghị và hợp tác Việt Trung phát triển nhanh chóng và sâu rộng trên tất cả các lĩnh vực.
Chủ tịch nước cho rằng mối quan hệ hữu nghị truyền thống giữa tòa án hai nước ngày càng được củng cố.
Việc tăng cường và củng cố mối quan hệ hợp tác đã và sẽ mang lại những lợi ích cụ thể thiết thực cho cả hai tòa án Việt Nam và Trung Quốc.
Đóng góp tích cực vào sự phát triển chung của mỗi quốc gia, cũng như thắt chặt hơn nữa mối quan hệ hợp tác truyền thống giữa hai dân tộc.
Chủ tịch nước nhấn mạnh, Việt Nam đánh giá cao việc Tòa án Nhân dân tối cao Trung Quốc hỗ trợ Tòa án Nhân dân Việt Nam các lĩnh vực như phát triển án lệ, chia sẻ kinh nghiệm mô hình Ủy ban Giám sát Quốc gia phòng chống tham nhũng.
Chánh án Chu Cường bày tỏ ấn tượng với sự phát triển về kinh tế xã hội của Việt Nam cũng như sự phát triển toàn diện trong quan hệ hai nước.
Cùng với đó, quan hệ giữa tòa án hai bên không ngừng phát triển, đạt nhiều kết quả tốt đẹp.
Chánh án Chu Cường vui mừng thông báo kết quả cuộc hội đàm với Chánh án Nguyễn Hòa Bình, cho biết trên cơ sở bản ghi nhớ mà hai bên đã ký kết.
Hai bên cần tăng cường hợp tác trong các lĩnh vực như hợp tác đào tạo cán bộ tòa án, ứng dụng công nghệ thông tin, nghiên cứu án lệ và tương trợ tư pháp.